Các tỉnh vùng núi nhiệt độ là từ 11 cho đến 14 độ, còn ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội nhiệt độ từ 17 cho đến 18 độ.
Sang ngày mai, khối khí lạnh yếu dần trong khi vùng áp thấp phía Tây có xu hướng phát triển yếu trở lại.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai trên toàn miền Bắc sẽ giao động trong khoảng là từ 24 cho đến 26 độ.
Khí lạnh yếu đi sẽ làm những cơn mưa rông ở khu vực Trung Trung Bộ trong đêm nay giảm xuống chỉ còn một vài nơi.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở hầu khắp các tỉnh thành miền Trung đều tăng.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế mức nhiệt tăng lên 17 cho đến 20 độ, trời chỉ còn rét nhẹ về đêm và sáng.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ giao động từ 21 cho đến 23 độ.
Sang ngày mai, vùng áp thấp phía Tây sẽ mang nắng tới và khiến cho hầu khắp các tỉnh thành miền Trung nhiệt độ đều tăng.
Vùng từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế mức nhiệt tăng lên 24 cho đến 27 độ.
Khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận mức nhiệt nhỉnh hơn và giao động từ 27 cho đến 30 độ.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết ngày cuối tuần cũng tương đối ổn định.
Đêm nay trời không mưa, nền nhiệt đêm ở Tây Nguyên duy trì trong khoảng 16 cho đến 18 độ.
Khu vực Nam Bộ nền nhiệt đêm nay cũng khá là mát mẻ và từ 21 cho đến 23 độ.
Sang ngày mai trời có nắng nhưng nhiệt độ cũng không cao. Ở Tây Nguyên mức nhiệt sẽ là từ 26 đến 29 độ và 31 cho đến 33 độ là khu vực Nam Bộ.
Trên biển, vùng gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao trên 2,50 m thu hẹp dần chỉ còn xảy ra.
Ở khu vực vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông bắc cấp 5, nhiệt độ là 24 hai mươi chín độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, gió đông bắc cấp 5, nhiệt độ 25 ba mươi độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.

đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé